Tối ngày 13 tháng 5, cơ quan chức năng của huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ 90 con heo với khối lượng hơn 3 tấn của hộ gia đình ở ấp 9, xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, do đàn heo này dương tính với bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trước đó, ông Trần Văn Tháp thấy lợn có biểu hiện sốt, sau đó nhiều con bị xuất huyết mũi và chết nên đã nhanh chóng trình báo cơ quan chức năng.
Sáng ngày 13 tháng 5, nhận được tin báo, lực lượng đã lấy mẫu lợn để xét nghiệm và phát hiện dương tính với virus bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Ngay trong tối 13 tháng 5, các cơ quan chức năng huyện Đồng Phú đã lập tức khoanh vùng dịch, tiến hành tiêu hủy 90 con lợn của gia đình ông Tháp với tổng trọng lượng hơn 3 tấn.
Tính đến thời điểm này, tỉnh Bình Phước đã có một huyện và một thành phố xuất hiện dịch tả lợn châu Phi với 6 ổ dịch được phát hiện.
Bình Phước là địa phương có nhiều trang trại chăn nuôi lợn, hiện người chăn nuôi đang hết sức lo lắng trước tình hình dịch bệnh.